Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh, công tác cán bộ rất nhiều việc, nhiều khâu.
Trên cơ sở kiểm tra thực tế tại 15 đơn vị, cần phát huy những mặt tốt, khắc phục những hạn chế yếu kém.
Qua đó rút kinh nghiệm sửa chữa, góp phần tổng kết công tác cán bộ.
Chuẩn bị cho hội nghị trung ương bàn chuyên đề về công tác cán bộ trong năm tới.
Chiều ngày 8 tháng 12, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã chủ trì phiên họp thứ hai.
Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ 2016-2020.
Cùng tham dự còn có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương lực lượng quân đội, công an.
Đã triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10, Nghị quyết Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Đặc biệt, cán bộ chiến sĩ lực lượng quân đội nhân dân.
Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, giúp dân khắc phục hậu quả cơn bão số 12.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện, hoạt động của năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, trong thời gian tới, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Cần chú trọng tuyên truyền, nâng cao nhận thức về tình hình nhiệm vụ quân sự.
Quốc phòng, an ninh trong tình hình mới và ý nghĩa tầm quan trọng của công tác diễn tập.
Các phương án xử lý tình huống phức tạp về quốc phòng an ninh trong thực hiện hai nhiệm vụ.
Chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 4 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Lãnh đạo tỉnh Tiền Giang và nhiều bộ ngành để tìm giải pháp đối với trạm thu phí BOT Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã quyết định tạm.
Dừng thu phí trên tuyến tránh Cai Lậy từ 1 đến 2 tháng để Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục làm rõ mọi vấn đề, đồng thời đề xuất phương án trên cơ sở khoa học và phù hợp thực tiễn.
Thủ tướng nhấn mạnh có những vấn đề đúng pháp luật, đúng quy trình nhưng không phù hợp với thực tiễn.
Không hợp lòng dân thì chúng ta vẫn phải nghiêm túc lắng nghe, cầu thị, tiếp tục để sửa chữa.
Thủ tướng cũng khẳng định chủ trương xây dựng hạ tầng giao thông theo hình thức BOT là đúng đắn.
Và cần tiếp tục hình thức này để xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại.
Sáng ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Về các nội dung xây dựng khu du lịch quốc gia Sapa mang tầm cỡ quốc tế và nâng cấp huyện Sapa thành thị xã Sapa.
Theo đó, Thủ tướng đã đồng ý về mặt chủ trương để chuyển nguyên trạng huyện Sapa thành thị xã Sapa.
Nhằm nâng cấp Sapa thành khu du lịch quốc tế, thu hút khách trong khu vực và quốc tế đến với Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, dù chọn phương án nào thì trước hết tỉnh Lào Cai phải bảo đảm tính nguyên vẹn, giữ gìn bản sắc văn hóa.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh An Giang về việc xin chủ trương tháo gỡ khó khăn.
Đối với dự án khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Xứ, cáp treo núi Sam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh An Giang tiếp tục đẩy mạnh việc tái cơ cấu, đặc biệt là nông nghiệp.
Tập trung phát triển kinh tế, ổn định xã hội, trong đó chú trọng phát triển du lịch, phát huy lợi thế của mình.
Thủ tướng nhất trí với dự án khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Xứ cáp treo núi Sam.
Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cần khẩn trương triển khai các thủ tục có liên quan để sớm triển khai trước một số hạng mục công trình.
Chủ động giải phóng mặt bằng để sẵn sàng triển khai công trình.
Sáng ngày 4 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Để báo cáo về kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi, trả lời ý kiến cử tri quan tâm về giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
để hoàn thành kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bốn
Vấn đề sửa đổi luật đất đai để thực hiện tích tụ ruộng đất và cơ chế tạo điều kiện cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Quan tâm việc chế tạo thiết bị sản xuất vật liệu không nung, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Sớm triển khai tuyến đường bộ ven biển, bảo đảm quyền lợi của phụ nữ khi nghỉ hưu từ năm 2000.
Xử lý việc trốn đóng bảo hiểm xã hội và bạo hành trẻ em, phát triển dạy nghề, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chiều ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào.
Sạ Lởm Say Komasit và đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Lào.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của hai bộ ngoại giao.
Vào thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Thủ tướng cũng yêu cầu hai bên phối hợp thực hiện tốt thỏa thuận hợp tác hai bộ ngoại giao giai đoạn hai nghìn.
Đặc biệt phát huy các cơ chế hợp tác hiện có.
Hỗ trợ hiệu quả cho nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN.
Trong tuần, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp Chủ tịch Tập đoàn Makiong Hàn Quốc.
Tiếp thủ hiến bang Ontario, Canada, Chủ tịch tập đoàn CJ Hàn Quốc.
Thủ tướng cũng có buổi tiếp đại sứ Nam Phi, tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Liberia và tiếp đoàn đại biểu Keidanren, Nhật Bản.
Chiều 8 tháng 12.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp và quyết định tạm đình chỉ đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng.
Nguyên là Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN giai đoạn hai nghìn.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra và cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đinh La Thăng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can về tội tham mô tài sản.
Theo quy định tại Điều 278 Bộ Luật Hình sự, ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đinh Mạnh Thắng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Dầu khí Sông Đà.
Quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với bị can Đinh Mạnh Thắng theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó, thông tin Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố bị can với ông Phùng Đình Thực và ông Đỗ Văn Hậu.
Nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam qua các thời kỳ là không chính xác.
Việc tạm đình chỉ nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội.
Đình chỉ sinh hoạt Đảng, sinh hoạt cấp ủy, gồm cả sinh hoạt Ban Chấp hành Trung ương.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Đinh La Thăng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Một lần nữa khẳng định tinh thần kiên quyết, thận trọng, nghiêm minh và đúng mực của Đảng ta.
Trong xử lý cán bộ sai phạm, bất kể người đó là ai, giữ cương vị trọng trách gì.
Đây cũng là quan điểm nhất quán xuyên suốt quá trình lãnh đạo cách mạng của Đảng.
Và đang được đẩy mạnh với quyết tâm chính trị mới.
Nhằm không ngừng làm trong sạch đội ngũ cán bộ lãnh đạo các cấp.
Để mỗi cán bộ thật sự là công bộc của dân, vì dân. Được tin của thông trên đài đưa tin là đã bắt giam cái ông Đinh La Thăng. Thì và trước đó thì ông Trịnh Xuân Thanh, Phó Chủ tịch Hậu Giang cũng đã về đầu thú. Thì chưa thấy rằng là cái quyết tâm chính trị của Đảng, nhà nước ta.
Và việc thực hiện đó thì đến giờ này chú thấy rằng khi hay tin là chú rất là mừng, mừng nghĩa rằng thấy là chủ trương của Đảng, nhà nước và nói như kiểu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói là lò đã nóng rồi, củi tươi đưa vào cũng cháy.
Và tôi cho rằng là cái việc đó thì nó phù hợp với lòng dân và chính điều đó mới giữ được cái chế độ mình.
Ngày hôm qua, các phương tiện thông tin đại chúng đưa tin là đã đình chỉ sinh hoạt Đảng.
Và đình chỉ các chức vụ Đảng của ông Đinh La Thăng.
Tôi thấy việc này Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã làm chu đáo, chặt chẽ.
Và đã có kết luận cụ thể mới đưa ra cái quyết định này.
Vấn đề thứ hai và kể cả trong đó là của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giải đình chỉ miễn nhiệm chức vụ đại biểu Quốc hội của ông Đinh La Thăng.
Thông qua việc này thì tôi thấy rằng đây là một việc làm cần thiết của Đảng và Nhà nước.
Để làm trong sạch bộ máy lãnh đạo, bộ máy cán bộ của Đảng, đồng thời để tạo niềm tin của nhân dân.
Sáng ngày 5 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dự phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Phát biểu tại kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng rằng.
Kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 sẽ tiếp tục theo tinh thần đổi mới, trách nhiệm.
Phát huy dân chủ, xem xét, quyết định những nội dung quan trọng để thúc đẩy phát triển kinh tế.
Xã hội, quốc phòng an ninh năm 2018 và những năm tiếp theo.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị thành phố tiếp tục xây dựng và củng cố hệ thống chính trị.
Chú trọng xây dựng Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể trong sạch, vững mạnh.
Triển khai kịp thời và sâu rộng các chủ trương, chính sách của Đảng.
Các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương và của thành phố.
Đồng thời quan tâm đến các nhóm giải pháp thu hút đầu tư, bảo đảm khai thác.
Phát huy tất cả các nguồn lực để xây dựng thành phố Cần Thơ trở thành đô thị hạt nhân.
Có vai trò trung tâm động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chiều ngày 5 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tiếp xúc cử tri thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại cuộc tiếp xúc liên quan đến câu chuyện BOT mà điển hình là BOT Cai Lậy vừa qua.
Cử tri nêu vấn đề việc đặt các trạm thu phí sát nhau tại địa phương, mức phí còn cao.
Và Quốc hội sẽ tiếp tục giám sát vấn đề này như thế nào?
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, Quốc hội đã ra nghị quyết về giám sát BOT.

Trong thời gian tới, Quốc hội tiếp tục giám sát.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo thành phố Cần Thơ phải chú ý các trạm thu phí mà người dân phản ánh.
Nếu thấy có bất hợp lý, cần sớm đưa ra phương án giải quyết kịp thời.